Kể từ sau phiên họp thứ 12 của Ban chỉ đạo đến nay, các cơ quan chức năng đã tích cực khẩn trương điều tra truy tố xét xử nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Trong đó đáng chú ý nhất là.
Tích cực khẩn trương đưa ra xét xử vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm phạm tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tham ô tài sản xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương với những mức án được tuyên, trong đó có một án tử hình, một án chung thân đã cho thấy sự nghiêm minh của pháp luật.
Qua xét xử vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm, các cơ quan chức năng còn làm rõ nhiều dấu hiệu sai phạm có liên quan đến lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Khẩn trương đưa ra xét xử vụ án Châu Thị Thu Nga và đồng phạm phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn, Hà Nội với những mức án nghiêm minh theo quy định của pháp luật, trong đó có một án chung thân.
qua xét xử vụ án hà văn thắm và đồng phạm các cơ quan chức năng còn làm rõ nhiều dấu hiệu sai phạm có liên quan đến lãnh đạo tập đoàn dầu khí quốc gia việt nam phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án b năm cầu diễn hà nội với những mức án nghiêm minh theo quy định của pháp luật trong đó có một án trung thân
Rõ nhiều sai phạm trong giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm.

Thường trực Ban Chỉ đạo thống nhất kế hoạch để kết thúc điều tra, truy tố xét xử 15 vụ án, 8 vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm trong năm 2017 và quý 1 năm 2018. Trong đó, yêu cầu các cơ quan chức năng phải tập trung khẩn trương để đưa các vụ án, đặc biệt là vụ án Trịnh Xuân Thanh và vụ án góp vốn 800 tỷ đồng ra xét xử lần lượt trong năm 2017, tháng 1 và đầu tháng 2 năm 2018 theo đúng quy định của pháp luật gồm: Các đồng chí Ban Nội chính Trung ương với tư cách là.
Vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm.
Phạm tội tham mô tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land liên quan đến Trịnh Xuân Thanh và một số đối tượng khác.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương, vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm, phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, xảy ra tại 4 ngân hàng: Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TP Bank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV. Vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm. Vụ án Huỳnh Thị Huyền Như và đồng phạm, phần hội đồng xét xử phúc thẩm hủy án.
Truy tố, xét xử lại và các kiến nghị của hội đồng xét xử. Nhấn mạnh tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nêu rõ.
Chúng ta đồng ý rất cao là phải tập trung vào xử, xét xử, đưa ra xét xử một cách công minh, công khai cái vụ án Trịnh Xuân Thanh. Nói gọn thế thôi, còn nó liên quan đến những vụ nào, vụ nào là cái chuyện cụ thể. Với cái tội danh là tham ô và cố ý làm trái mà. Và thứ hai là cái vụ liên quan đến 800 tỷ ấy. Nói gọn thế thôi. Tập trung vào làm cho bằng được. Và sẽ cố gắng đưa ra xét xử chậm nhất là trước Tết âm lịch nhé. Nhưng có nghĩa là trong tháng 2 thì năm 2018 còn 3 tháng nữa cơ mà, thì có thể làm được chứ.
Theo quy trình vừa tôn trọng đúng luật pháp, nhưng vừa có những cái chúng ta phải tích cực quyết liệt hơn nữa.
Theo yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Cũng tại kỳ họp này, Thường trực Ban Chỉ đạo thống nhất giao cơ quan có thẩm quyền xem xét khen thưởng đối với các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc, góp phần đưa một số vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm ra xét xử đúng tiến độ theo kế hoạch của Ban Chỉ đạo.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị triển khai công tác thi hành án dân sự, thi hành án hành chính năm 2000.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo kết quả công tác thi hành án dân sự trong năm 2017, từ ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến ngày 30 tháng 9 năm 2017, số thụ lý vụ việc thi hành án mới rất lớn, tăng gần 47.000 việc và trên 28.000 tỷ đồng, cao nhất từ trước đến nay về tiền.
Kết quả thi hành án đối với các khoản nợ của các tổ chức tín dụng đạt gần 4.500 việc và gần 28.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số việc, số tiền có điều kiện thi hành chuyển kỳ sau còn nhiều, số vụ việc thi hành án hành chính xong còn đạt tỷ lệ thấp, một số vi phạm sai sót nghiệp vụ kéo dài, chậm được khắc phục như vi phạm của thủ trưởng cơ quan thi hành án dân sự.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình lưu ý số vụ việc thi hành án hành chính đạt tỷ lệ thấp cho thấy kỷ luật kỷ cương của các cơ quan nhà nước trong việc chấp hành các bản án, quyết định hành chính có hiệu lực pháp luật còn chưa nghiêm.
Trong năm 2018, công tác thi hành án dân sự, thi hành án hành chính phải gắn liền với yêu cầu xây dựng nền tư pháp nhân dân, tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập và chủ trương xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính và phục vụ.
Dứt điểm và có dứt điểm các cái việc có điều kiện thi hành án đối với tài sản bán đấu giá nhiều lần. Các cơ quan thi hành án dân sự thực hiện nghiêm túc công tác kiểm tra, đôn đốc, kiến nghị xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân không chấp hành án hành chính theo quy định. Công khai xử lý các công chức, viên chức thực hiện không đúng nghiệp vụ, không đúng quy định của pháp luật gây thiệt hại đến quyền, nghĩa vụ của các tổ chức và cá nhân.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao phối hợp chặt chẽ trong công tác điều tra, truy tố xét xử, thực hiện phong tỏa tài sản đối với các vụ án tham nhũng kinh tế lớn, tránh tẩu tán tài sản.
Hôm nay, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương phối hợp với Thành ủy thành phố Cần Thơ tổ chức lễ bế mạc lớp tập huấn nâng cao trình độ nhận thức lý luận và năng lực lãnh đạo quản lý văn học nghệ thuật trong giai đoạn hiện nay.
Lớp tập huấn được tổ chức từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 11.
Tham gia lớp học có hơn 240 học viên là các đồng chí lãnh đạo ban tuyên giáo các tỉnh, thành phố, cán bộ quản lý nhà nước, lãnh đạo các hội.
Cán bộ nghiên cứu phê bình, phóng viên, biên tập viên báo chí, giảng viên trường đại học cao đẳng.
Liên quan đến công tác văn hóa văn học, nghệ thuật của 35 tỉnh, thành phố, khu vực miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khóa tập huấn sẽ cung cấp thông tin về tình hình văn học nghệ thuật nói chung.
Về lý luận phê bình văn học nghệ thuật nói riêng, giúp cho đội ngũ cán bộ quản lý, lãnh đạo văn học nghệ thuật.
Đội ngũ những người hoạt động báo chí chuyên sâu về lý luận, phê bình văn học nghệ thuật.
Nắm bắt tình hình, có nhận thức đúng đắn, giải pháp phù hợp để phát triển sự nghiệp văn học nghệ thuật trước yêu cầu mới.
Trao đổi kinh nghiệm xung quanh công tác lãnh đạo chỉ đạo, quản lý và xử lý các tình huống diễn ra trong thực tế.
Nâng cao trình độ nhận thức lý luận, phê bình văn học nghệ thuật, kỹ năng phê bình và năng lực lãnh đạo quản lý văn học nghệ thuật trong giai đoạn hiện nay.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Việt Nam chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Đoàn bác sĩ tình nguyện Hà Nội khám chữa bệnh miễn phí tại Sơn La.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc thực hiện từ năm 2005 đến năm 2016 tại 87 quốc gia cho thấy.
Có tới 19% phụ nữ tuổi từ 15 đến 49 nói rằng họ từng bị bạo lực thể xác.
hoặc bạo lực tình dục.
Tại Việt Nam, theo thống kê của Vụ Gia đình Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Từ năm 2011 đến năm 2015, cứ mỗi ngày ở Việt Nam lại có 64 phụ nữ và 10 trẻ em là nạn nhân của bạo lực gia đình.
Chính vì vậy mà trong những năm qua, cộng đồng quốc tế và các quốc gia.
Trong đó có Việt Nam, đã có nhiều nỗ lực để nâng cao nhận thức và hành động.
Nhằm chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Đây là một trong những hoạt động nhằm hưởng ứng.
Ngày Duy băng trắng, Ngày quốc tế xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ 25 tháng 11 diễn ra tại Việt Nam.
Tại hoạt động này, những cựu sinh viên Việt Nam tại Úc cùng gia đình và cả những người bạn quốc tế.
Có thể chung tay hưởng ứng và kêu gọi xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ.
Với thông điệp, mỗi chúng ta, đặc biệt là nam giới, cần phải suy ngẫm và hành động.
Để thúc đẩy các mối quan hệ tích cực, không bạo lực ở chính gia đình của mình và hơn thế nữa.
Chương trình đã thu hút được sự tham gia đông đảo của nhân dân.
Năm 1999 thì cái Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua cái nghị quyết.
Để công nhận cái ngày quốc tế phòng chống bạo lực đối với phụ nữ.
Trong những năm gần đây thì cái chương trình này bắt đầu đã có ở Việt Nam.
Một số các cái tổ chức quốc tế hay là cái tổ chức trong nước, các cái tổ chức phi chính phủ.
Cũng đã dùng cái ngày này để như là một cái bước kêu gọi toàn người dân Việt Nam.
Và đặc biệt là những nam giới để phòng chống bạo lực đối với phụ nữ.
Và tôi nghĩ đây là một hành động rất là thiết thực.
Những cái ngày nó mang tính chất quốc tế như thế này.
Thì việc mà chúng ta tham gia đồng nghĩa với việc là chúng ta có những cái cam kết nhất định.
Và chúng ta nhận thức rõ cái tầm quan trọng của những cái phong trào như thế này.
Hay là của cái việc là nâng cao nhận thức của cộng đồng, của người dân, của xã hội.
Và thậm chí là của toàn thể những cái đối tượng, những cái tầng lớp trong xã hội.
Theo số liệu thống kê từ Nghiên cứu Quốc gia về bạo lực gia đình đối với phụ nữ Việt Nam.
Do Tổng cục Thống kê và Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Tính đến năm 2010, ở nước ta có 58% phụ nữ cho biết đã từng chịu ít nhất.
Một trong ba hình thức bạo lực thể chất, tinh thần và tình dục trong đời.
Và khoảng 50% nạn nhân chưa từng nói với ai về tình trạng bạo lực mà họ phải chịu đựng.
Nạn nhân bạo lực gia đình chưa tìm kiếm sự hỗ trợ từ các dịch vụ công.
Có thể nói bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái không chỉ gây ảnh hưởng.
Về mặt thể xác, tinh thần cho nạn nhân mà còn dẫn tới thiệt hại kinh tế cho gia đình và xã hội.
Ngày Ruy băng trắng là dịp chúng ta cùng hưởng ứng và thể hiện cam kết phòng chống bạo lực.
Với phụ nữ và trẻ em. Bạo lực với phụ nữ và trẻ em không chỉ là hành vi vi phạm đạo đức.
Mà nó còn gây ra những tổn thất về kinh tế.
Nghiên cứu chỉ ra rằng việc ngăn chặn bạo lực với phụ nữ và trẻ em.
Có thể mang lại lợi ích lớn, không kém gì các hiệp định thương mại.
Ví dụ như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nếu xóa bỏ được bạo lực với phụ nữ và trẻ em.
Thì Việt Nam có thể tăng 3,5% GDP.
Theo Liên Hợp Quốc, những chi phí và thiệt hại về kinh tế do bạo lực giới gây ra.
Chiếm gần 1,5% GDP năm 2012 của Việt Nam.
Tuy nhiên, chi phí xã hội còn cao hơn do bạo lực đối với phụ nữ.
Ảnh hưởng đáng kể đối với sự gắn kết xã hội và khả năng phục hồi của cộng đồng.
Vì vậy, những hoạt động thiết thực và ý nghĩa của Việt Nam.
Nhằm chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Sẽ góp phần không nhỏ vào sự tăng trưởng kinh tế của quốc gia.
Cũng như góp phần làm giảm nguy cơ.
Đói nghèo của đất nước.
Thời gian qua, dự án giảm nghèo tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Được triển khai trên nhiều xã.
Đây là những xã có tỷ lệ hộ nghèo chiếm hơn 50% số dân.
Và có tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số nghèo cao.
Thông qua dự án này mà 97% hộ dân đã cải thiện cuộc sống.
Với tổng kinh phí thực hiện hơn 15 tỷ đồng.
Trong đó 6 công trình giao thông với tổng chiều dài 6,42 km.
Hai công trình thủy lợi với diện tích tưới tiêu chủ động khoảng 118 ha.
Hợp phần hỗ trợ liên kết thị trường và phát triển sản xuất.
Chăn nuôi được triển khai năm 2016.
Năm 2017 đang triển khai chu kỳ 2 tại xã Suối Giàng.
Nậm 10 với diện tích 16,32 ha và 162 hộ tham gia.
Tổng kinh phí thực hiện là hơn 3,3 tỷ đồng.
Đến nay có 128 trong số 220 tiểu dự án kết thúc chu kỳ sản xuất đầu.
Và các nhóm tiếp tục tái đầu tư cho các chu kỳ tiếp theo.
Qua đó gần 98.
Số người hưởng lợi đều hài lòng với sự lựa chọn.
Thiết kế và thực hiện các hoạt động của dự án.
Số hộ gia đình trong vùng dự án được cải thiện.
Và tiếp cận cơ sở hạ tầng cơ bản, thu nhập của các hộ dân được hưởng lợi.
Tăng thêm khoảng 30% so với trước đây, góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo khoa học phòng chống ung thư.
Và điều trị một số bệnh không lây nhiễm bằng phương pháp y sinh học.
Do Tổng hội Y học Việt Nam.
Phối hợp với công ty Highland Care tổ chức. Sự kiện có sự tham gia.
Của các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực y tế của Thụy Sĩ và Việt Nam.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam có số lượng bệnh nhân ung thư chết.
Cao nhất thế giới, với khoảng 115.000 người chết một năm, tương ứng 315 người chết mỗi ngày.
Vì vậy, việc tìm kiếm những giải pháp ngăn ngừa ung thư và các bệnh mãn tính.
Ở Việt Nam là rất cần thiết.
Tại hội thảo khoa học, các chuyên gia trao đổi kinh nghiệm về tiến bộ y học.
Trong phòng chống điều trị các loại bệnh thường gặp nhiều nhất hiện nay.
Như ung thư khối u, ung thư bạch cầu, bệnh tim mạch và huyết áp.
Các bệnh về răng miệng, ổ nhiễm trùng, rối loạn đường ruột và tiêu hóa.
Đau cơ và sức khỏe của xương.
Hội thảo cũng mở ra cơ hội hợp tác về lĩnh vực y dược học giữa Việt Nam và Thụy Sĩ.
Đây là lĩnh vực mới trong dự phòng ung thư và một số bệnh không lây nhiễm khác.
Tại Việt Nam, ứng dụng bằng các sản phẩm thải độc chất lượng quốc tế.
Đến từ viện Paracelsus.
Hôm nay, tạp chí Môi trường và Cuộc sống phối hợp với Trường Đại học Công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình gala phát động cuộc thi Biến đổi khí hậu với cuộc sống.
Đồng thời tổ chức chương trình Ngày đi bộ vì môi trường.
Với chủ đề Lũ lụt, hạn hán và hành động của chúng ta.
Cuộc thi biến đổi khí hậu với cuộc sống được phát động trong hệ thống.
Các trường đại học cao đẳng và trung học chuyên nghiệp trên phạm vi cả nước.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cộng đồng về thích ứng.
Với biến đổi khí hậu, giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Và cơ hội do biến đổi khí hậu mang lại.
Thành phố Hồ Chí Minh, một trong 10 thành phố trên thế giới.
Bị đe dọa nhiều nhất bởi biến đổi khí hậu.
Theo các kịch bản biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Vào cuối thế kỷ 21, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị ngập trên 20% diện tích thành phố.
Thông qua cuộc thi giúp sinh viên làm tốt công tác truyền thông.
Về biến đổi khí hậu, cung cấp cho cộng đồng những kiến thức.
Để họ tự ứng phó với biến đổi khí hậu trong thực tiễn cuộc sống. Đặc biệt, tại chương trình gala đã phát động chương trình gây quỹ từ thiện chung tay ứng phó với biến đổi khí hậu nhằm chia sẻ khó khăn.
các kịch bản biến đổi khí hậu giúp sinh viên làm tốt công tác truyền thông
về biến đổi khí hậu trong thực tiễn cuộc sống
Chùa trên đỉnh núi Phú Thọ, gần cửa sông Trà Khúc và sông Vệ. Một tấm có tên là Thạch Sơn Tự Ký, dựng năm 1869, tấm kia là Bình Man Tự Ký, dựng năm 1906. Hai tấm văn bia này đều có nội dung đề cập đến địa thế.
Và quá trình xây dựng di tích đền Đá Tượng thuộc huyện miền núi Ba Tơ.
Cách đó khoảng 30 km do ông Nguyễn Công Tấn.
Là quan án sát tỉnh Thái Nguyên xin phép vua Tự Đức xây dựng năm 1869. Tỉnh Quảng Ngãi, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi cũng có cái ý định là xếp hạng cái di tích đó.
các kịch bản biến đổi khí hậu giúp sinh viên làm tốt công tác truyền thông
Về hai tấm văn bia và ngôi đền đá tượng này nhằm mang đến cho công chúng.
Cái nhìn tổng quan sâu sắc, đồng thời phát huy vai trò của người dân.
Cùng chính quyền địa phương trong việc bảo tồn di tích.
Với mục đích muốn tạo điều kiện cho bà con vùng biên giới được kiểm tra sức khỏe miễn phí.
Hôm nay, tại xã Lóng Phiêng, xã biên giới của huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Hội Bác sĩ tình nguyện tại Hà Nội đã tổ chức chương trình khám chữa bệnh miễn phí.
Chung tay vì sức khỏe cộng đồng với chủ đề Yên Châu ấm tình biên giới.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, mang ý nghĩa nhân văn cao.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Mặc dù thời tiết rất lạnh nhưng gần 1.000 người dân các bản.
Các em học sinh trong xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã có mặt từ sớm.
Để được các y bác sĩ thăm khám, cấp thuốc miễn phí, tư vấn sức khỏe với các chuyên khoa.
Nội ngoại nhi, tai mũi họng, khám mắt, điện tim, siêu âm, sản phụ khoa.
Với thái độ chăm sóc niềm nở, nhiệt tình của các y bác sĩ tình nguyện.
Cùng các trang thiết bị hiện đại như máy siêu âm, máy điện tim.
Đã giúp người dân phát hiện bệnh sớm và chính xác.
Chương trình đã nhận được sự ủng hộ cao của người dân.
Sau khi được thăm khám, người dân còn được các y bác sĩ trực tiếp kê đơn.
Và cấp thuốc điều trị hoàn toàn miễn phí.
Khi được thăm khám đây thì tôi cũng rất cảm ơn các đoàn y bác sĩ.
Và tình nguyện đã đến thăm khám cho tôi cũng như bà con cũng như người dân trong xã.
Tôi cũng rất cảm ơn các đoàn bác sĩ.
Cùng với chương trình khám chữa bệnh cấp thuốc miễn phí trị giá trên 70 triệu đồng.
Gần 300 xuất quà đã được đoàn trao cho các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và gia đình chính sách trên địa bàn xã với tổng trị giá trên 21 triệu đồng.
Chúng tôi đến đây để khám chữa bệnh cho bà con nghèo.
Cấp thuốc miễn phí cho bà con.
Ngoài ra thì chúng tôi sàng lọc những bệnh thông thường hay gặp.
Nhất là đặc biệt là bệnh tim mạch.
Để giúp bà con có được kiểm soát về sức khỏe tốt hơn.
Và được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Bên cạnh chương trình khám chữa bệnh.
Chúng tôi làm chương trình sách cho em.
Để mang sách đến cho các cháu học sinh.
Và khuyến khích các cháu sẽ đam mê đọc sách nhiều hơn.
Tam.
Khơi dậy những ước mơ cho các cháu.
Và hy vọng các cháu sau này lớn lên sẽ trở thành những người công dân có ích cho địa phương và cho đất nước.
Cũng nằm trong hoạt động tình nguyện chương trình Sách cho em.
Cùng em tới trường đã thu hút rất đông các em học sinh.
Với các tiết mục văn nghệ sôi động.
Các tình nguyện viên đã hướng dẫn các em đánh răng.
Rửa tay đúng cách.
Để phòng chống các bệnh thông thường.
Nhân dịp này đã có nhiều suất học bổng được trao cho 23 em học sinh tại trường tiểu học Lóng Phiêng A.
Cùng các phần quà như sách vở, bút màu, chăn, thiết bị âm thanh, áo ấm cho các em học sinh và thầy cô giáo nhà trường.
Mưa lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang diễn biến phức tạp.
Mưa to kèm theo xả lũ của các hồ chứa thủy điện đã khiến cho nhiều vùng ở hạ lưu sông Kỳ Lộ thường xuyên bị ngập.
Đến sáng nay đã có hai người thiệt mạng do mưa lũ.
Những ngày qua, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Phú Yên từ 65 đến 179,6 mm.
Là mực nước các sông đang lên nhanh, dự báo trong nhiều giờ tới.
Nước sông Ba ở cấp báo động 2 và sông Bánh Lái đạt báo động 3.
Hiện tất cả 44 hồ chứa nhỏ đã tích đầy nước theo thiết kế và đang chảy tự do qua tràn.
Các hồ thủy điện cũng đang vận hành điều tiết xả lũ với lưu lượng phổ biến về hạ du từ 1.000 đến 1.800 m khối trên giây.
Và dự báo sẽ tăng.
Mặc dù Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố thường xuyên theo dõi diễn biến của mưa lũ.
Để chủ động các phương án ứng phó, chủ động lực lượng tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn, canh rào chắn.
Cắm biển báo cấm các phương tiện và người qua lại vùng ngập lụt.
Tuy nhiên từ ngày 23 đến nay đã có hai người chết do lũ cuốn trôi là bà Đào Thị Hồng Thắm.
Tuổi ở xã An Định, huyện Tuy An và ông Nguyễn Năm, 60 tuổi, ở xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Thanh tra Chính phủ đã có thông báo kết luận thanh tra về quản lý đầu tư xây dựng.
Đối với một số dự án phát triển nhà ở, khu đô thị và quản lý sử dụng quỹ đất.
Quỹ nhà để lại từ các dự án đầu tư phát triển khu nhà ở, khu đô thị tại Hà Nội giai đoạn từ 2002 đến 2000.
theo kết luận này các dự án thanh tra được chọn mẫu với tỷ lệ ba mươi tám trên hai trăm linh bốn dự án chiếm mười tám sáu mươi hai

Đã phát hiện một số sai phạm liên quan đến nghĩa vụ tài chính về đất đai.
Lạm dụng chủ trương xây nhà ở xã hội, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà ở.
Tổng số tiền sai phạm được phát hiện qua thanh tra là hơn 1.500 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong đó dự án khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, quận Hoàng Mai đang nợ tiền sử dụng đất tại lô CT2 là khoảng 733 tỷ đồng vẫn chưa nộp.
Thanh tra Chính phủ cho rằng trách nhiệm để xảy ra các sai phạm là của Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngoài ra còn có các sở ngành, tài chính, tài nguyên và môi trường, xây dựng, quy hoạch kiến trúc, thuế, đăng ký đất đai và chủ đầu tư.
Trên cơ sở đó, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng giao Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các sở ngành.
Rà soát cụ thể, xác định bổ sung tiền sử dụng đất đối với các dự án do chủ đầu tư xây dựng sai quy hoạch, thu về ngân sách nhà nước.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Nhật Bản nhất trí giải quyết vấn đề Triều Tiên theo các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Báo động khủng bố giả khiến 16 người bị thương tại Anh.
Các nguồn tin an ninh và nhiều nhân chứng cho biết quân đội Ai Cập đã bắt đầu tiến hành các cuộc không kích quanh khu vực Bắc Sinai.
Động thái này diễn ra sau khi Tổng thống Ai Cập áp.

Sisi tuyên bố các lực lượng an ninh của nước này sẽ đáp trả các phần tử khủng bố.
Thực hiện vụ tấn công đẫm máu nhằm vào đền thờ Hồi giáo khiến cho 235 người thiệt mạng.
Theo các nguồn tin an ninh, những cuộc tấn công đã được tăng cường tại một số vùng đồi núi quanh đền thờ Hồi giáo.
Nơi xảy ra vụ tấn công đẫm máu khiến ít nhất 235 người thiệt mạng. Đây được cho là nơi phiến quân đang ẩn náu.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi tuyên bố các lực lượng an ninh của nước này sẽ đáp trả bằng sức mạnh.
Đối với các phần tử khủng bố thực hiện vụ tấn công đẫm máu nhằm vào đền thờ này.
Phát biểu trên kênh truyền hình nhà nước, Tổng thống al-Sisi gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân thiệt mạng.
Đồng thời tuyên bố quốc tang 3 ngày để tưởng nhớ những người thiệt mạng trong vụ tấn công đền thờ ở phía tây thành phố Arish của tỉnh Bắc Sinai.
Ông al Sisi cam kết Ai Cập sẽ tiếp tục đẩy mạnh các cuộc chiến chống khủng bố toàn diện trong giai đoạn ngắn sắp tới.
Nga và Nhật Bản đã nhất trí ủng hộ việc giải quyết cuộc khủng hoảng trên bán đảo Triều Tiên dựa trên các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và hy vọng rằng hướng đi này sẽ đặt nền móng cho việc nối lại các cuộc đàm phán.
Phát biểu họp báo sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Nhật Bản Taro Kono đang ở thăm Moscow.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã bày tỏ hy vọng cuối cùng vẫn có thể.
Tìm thấy một lối ra cho tình trạng đối đầu leo thang hiện nay.
Ông Lavrov cho biết cả Nga và Trung Quốc cùng một số nước khác đều khẳng định sự cần thiết phải thực thi các nghị quyết này.
Về phần mình, Ngoại trưởng Kono nhấn mạnh thực thi đầy đủ các biện pháp trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để có thể thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên, khẳng định Tokyo và Moscow đã đạt được thỏa thuận hợp tác chặt chẽ trong vấn đề này.
Theo ông Kono, Nhật Bản vẫn đang cân nhắc sử dụng tất cả các biện pháp cần thiết để gia tăng sức ép buộc Bình Nhưỡng ngừng chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa.
Sau khi nhận được thông báo xảy ra một vụ nổ súng có dấu hiệu khủng bố tại quận Oxford Street ở thủ đô London.
Cảnh sát Anh đã phong tỏa khu vực và điều tra ráo riết.
Tuy nhiên, đây chỉ là một vụ báo động giả, thế nhưng đã có ít nhất 16 người bị thương trong khi hoảng loạn.
Sau hơn một giờ phong tỏa khu vực Oxford Street.
Cảnh sát thành phố London thông báo không có dấu vết của bất kỳ nghi can nào, cũng như không có bằng chứng gì về các vụ nổ súng hay thương vong.
Tuy nhiên, 16 người đã bị thương khi mọi người sợ hãi bỏ chạy sau cảnh báo giả trên.
Oxford Street là nơi có nhiều cửa hiệu và vụ việc xảy ra vào ngày Black Friday nên có rất đông người tập trung tại đây để mua sắm.
Trong số những người bị thương, có 9 người phải nhập viện.
Cảnh sát Anh cho rằng mọi người đã hoảng loạn khi xảy ra một cuộc cãi lộn giữa hai người đàn ông tại ga tàu điện ngầm Oxford.
Cảnh sát đã công bố hình ảnh về hai người đàn ông này và kêu gọi mọi người cung cấp bất kỳ thông tin nào để điều tra.
Hiện ga tàu điện ngầm nói trên đã trở lại hoạt động bình thường.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri vừa yêu cầu cơ quan chức năng nước này mở một cuộc điều tra toàn diện về vụ việc tàu ngầm cùng thủy thủ đoàn gồm 44 người.
Mất tích từ ngày 15 tháng 11 vừa qua khi đang làm nhiệm vụ tuần tra vùng đặc quyền kinh tế của Argentina ở Nam Đại Tây Dương.
Phát biểu trước báo giới tại trụ sở của Hải quân Argentina ở Buenos Aires, Tổng thống Macri nêu rõ đây là thời khắc khó khăn với tất cả mọi người, đặc biệt là với thân nhân của các thủy thủ.
Do đó, việc này cần phải được điều tra một cách nghiêm túc và kỹ lưỡng, đặc biệt là về chất lượng của tàu khi hạ thủy sau một thời gian dài đại tu từ tháng 12 năm 2008 đến tháng 6 năm 2014.
Tổng thống Macri cho biết Argentina vẫn tiếp tục nỗ lực hết sức tìm kiếm tàu cùng sự hỗ trợ ở quy mô lớn của 13 quốc gia khác.
Phát ngôn viên của nhóm điều tra cho biết không giống máy bay, tàu ngầm này không có hộp đen, chiếc hộp đen chính là con tàu và theo đó phải tìm thấy xác tàu ngầm mới có thể làm rõ được nguyên nhân mất tích.
Mùa mua sắm cuối năm đã chính thức bắt đầu từ ngày lễ Tạ ơn và các nhà bán lẻ ở Mỹ đang đưa ra những ưu đãi đặc biệt nhằm thu hút khách hàng và để cạnh tranh với những trang bán hàng trực tuyến như là Amazon.
Các biện pháp cạnh tranh được các nhà bán lẻ ở Mỹ áp dụng là bắt đầu thời điểm xả hàng.
Sớm hơn hoặc thậm chí mở rộng kinh doanh với một loại hình sản phẩm hoàn toàn mới.
Vì thế không ngạc nhiên khi thấy đồ chơi và máy thu hình được bày bán trong cửa hàng chuyên bán đồ nội thất, hay búp bê Barbie được bày bán ở Best Buy, nơi chuyên bán các sản phẩm công nghệ.
Các nhà nghiên cứu cho biết Amazon có thể sẽ chiếm tới 50% tăng trưởng doanh thu thị trường trong mùa mua sắm cuối năm nay.
Theo khảo sát của Hiệp hội Bán lẻ Quốc gia Mỹ, khoảng 69% số người Mỹ, tức 164 triệu người, dự định mua sắm trong khoảng 5 ngày.
Từ lễ tạ ơn đến Cyber Monday ngày 27 tháng 11.
Trong đó, Black Friday là ngày mua sắm nhộn nhịp nhất, với khoảng 115 triệu người lên kế hoạch chi tiêu vào ngày này.
trong đó black friday là ngày mua sắm nhịp nhất với khoảng một trăm mười năm triệu người lên kế hoạch chi tiêu vào ngày này